Thưa quý vị, nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đang phải giãn cách xã hội vì dịch bệnh COVID-19.
Đây thực sự là điều không mong muốn bởi nó đã làm cho các doanh nghiệp rơi vào tình trạng khó khăn.
Thấu hiểu điều đó, chính phủ đã chia sẻ bằng cách giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp.
Giảm 50% số thuế phải nộp phát sinh từ hoạt động kinh doanh trong mọi lĩnh vực.
Và thời hạn áp dụng việc giảm thuế được thực hiện trong năm 2021.
Đây có thể được coi là giải pháp giúp cho doanh nghiệp bớt đi phần nào gánh nặng tài chính.
Và nhằm phục hồi sản xuất vượt qua đại dịch COVID-19.
Hơn một năm nay, doanh nghiệp này phải đối mặt với rất nhiều khó khăn chồng chất.
Đơn hàng xuất khẩu không có, sản phẩm bị tồn đọng, nhân sự buộc phải cắt giảm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Việc đóng thuế thu nhập doanh nghiệp cũng như nhiều loại thuế phí khác như tiền thuế đất.
Tiền vay ngân hàng đang là vấn đề lớn đối với công ty này trong thời điểm hiện nay.
Khi mà nhiều tỉnh thành trên cả nước đang phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nhà.
Nước có cái chính sách là giảm thuế rồi hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì nói chung là cũng giúp đỡ doanh nghiệp một phần vượt qua cái khó khăn.
Tôi đánh giá cao cái sự quan tâm của chính phủ đối với cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ như chúng tôi.
Việc chính phủ thực hiện các chính sách giảm thuế phí được đánh giá có tác động.
Tích cực, góp phần tháo gỡ khó khăn, ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như duy trì đà tăng trưởng.
Trong thời buổi mà Covid rất là khó khăn này, rất nhiều doanh nghiệp gặp cái tình trạng là gần một số doanh nghiệp thì gần như đình trệ.
Một số doanh nghiệp thì gặp cái trường hợp là cực kỳ khó khăn.
Cái việc mà nhà nước có những cái chính sách về giãn giảm thuế cho doanh nghiệp lúc này là rất là kịp thời.
Tôi đánh giá rất là cao cái động thái này của nhà nước và rất mong là nhà nước và chính phủ tiếp tục có những cái chính sách như thế này nữa.
Để cho doanh nghiệp chúng tôi có thể vực lại, vượt qua được những cái khó khăn như này.
Nhà nước đã kịp thời có những cái chính sách, ví dụ như là giảm thuế thu nhập doanh nghiệp 30% cho những đối tượng nhất định.
Thì với cái chính sách giảm thuế hoặc là những cái chính sách về giãn giảm cái việc thuế thuê đất chẳng hạn.
Thì đã làm cái động thái hết sức hỗ trợ đối với doanh nghiệp kịp thời.
Trong giai đoạn này. Tuy nhiên, những cái việc này nó cần phải đẩy mạnh nhanh hơn nữa để các doanh nghiệp thực sự được hưởng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng đề xuất giảm 30% mức thuế giá trị gia tăng đối với doanh nghiệp tổ chức hoạt động trong một số nhóm lĩnh vực dịch vụ.
Miễn tiền chậm nộp phát sinh trong năm 2020 và năm 2021, 2 năm chịu ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Đối với doanh nghiệp phát sinh lỗ liên tục trong 3 năm, từ năm 2018 đến năm 2020.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, việc thực hiện các giải pháp trên có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 20.000 tỷ đồng.
Điều này gây áp lực lên cân đối ngân sách nhưng sẽ có tác động lớn, thể hiện sự đồng hành quan tâm của nhà nước trong hỗ trợ doanh nghiệp.
Giúp họ tiếp tục hoạt động, đóng góp vào tiến trình khôi phục nền.